Trong phần tin quốc tế, Mỹ Hàn Quốc hoãn tập trận để thúc đẩy ngoại giao với Triều Tiên.
Nga thả ba tàu chiến của Ukraine.
Sáng nay 18 tháng 11, ngày làm việc thứ 21 của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ thảo luận và cho ý kiến về dự án luật hòa giải.
Đối thoại tại tòa án và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Về việc phê chuẩn hiệp ước bổ sung và thông qua một nghị quyết.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật hòa giải.
Đối thoại tại tòa án, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Trước khi tiến hành thảo luận tại hội trường.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết phê duyệt đề án tổng thể.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Thảo luận ở hội trường về việc phê chuẩn Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Ngày 17 tháng 11, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã về dự và chung vui Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cùng nhân dân thôn Đồng Minh, xã Vĩnh Phúc, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Thôn Đồng Minh hiện có tổng số 268 hộ với 940 nhân khẩu, thu nhập bình quân đầu người đạt 42 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo còn 2,6%, các hoạt động văn hóa và phong trào thể dục thể thao được quan tâm và duy trì thường xuyên.
Về dự ngày hội với bà con, đồng chí Nguyễn Văn Bình biểu dương sự cố gắng nỗ lực của nhân dân thôn Đồng Minh.
Và lưu ý trong thời gian tới, cấp ủy chính quyền và nhân dân xã Vĩnh Phúc tiếp tục ưu tiên chăm lo cho công tác mặt trận.
Lắng nghe ý kiến của nhân dân, nêu cao tinh thần tự lực tự cường, phát huy nội lực và tinh thần đoàn kết, nhất trí, đồng lòng.
Cùng cấp ủy chính quyền thực hiện tốt các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước, giúp nhau vượt qua khó khăn, vươn lên làm giàu chính đáng.
Tháng 11, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã đến dự và phát biểu.
Tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đô thị Định Công, phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trên tinh thần đoàn kết, nhân dân liên khu đô thị mới Định Công đã cố gắng nỗ lực cùng nhau thực hiện có hiệu quả nhiều chương trình.
Cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, ngày vì người nghèo, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, khuyến khích làm giàu chính đáng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Bộ trưởng Bộ Tài chính biểu dương những kết quả khu dân cư đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh tinh thần đoàn kết, chung sức chung lòng là truyền thống của nhân dân Việt Nam.
Vui mừng vì thấy đời sống vật chất cũng như tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng cao.
Nhân dịp này, đồng chí Đinh Tiến Dũng cũng trao tặng nhiều suất quà của Bộ Tài chính cho các gia đình thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Với mong muốn các hộ sớm vươn lên thoát nghèo, đóng góp cho sự phát triển chung của địa phương và đất nước.
Hướng tới kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, sáng 17 tháng 11.
Thành đoàn phối hợp với Hội đồng đội thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu thủ đô năm hai nghìn.
Trong khuôn khổ chương trình, Thành đoàn, Hội đồng đội thành phố đã tri ân các đồng chí hiệu trưởng có nhiều đóng góp.
Trong công tác đội và phong trào thiếu nhi.
Tuyên dương 180 đồng chí giáo viên làm tổng phụ trách đội xuất sắc tiêu biểu thủ đô.
Bí thư đoàn trường đại học cao đẳng, trung học phổ thông và 16 nhà giáo trẻ tiêu biểu thủ đô năm 2015.
Đây là chương trình ý nghĩa nhằm tri ân các đồng chí giáo viên nói chung và các đồng chí giáo viên tổng phụ trách.
Những người đã có nhiều đóng góp cho công tác đoàn hội đội nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Từ bỏ công việc của một giáo viên đang dạy ở thành phố Lào Cai về dạy học tại một trường học ở vùng cao.
Trong 14 năm đứng lớp thì có 6 năm cô Đỗ Thủy Quyên gắn bó với những đứa trẻ người Mông.
Với tình yêu trẻ cùng với kiến thức sẵn có, cô Quyên đã sáng tạo ra sách công nghệ 3D.
Theo chương trình đổi mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sản phẩm sách 3D của cô Quyên được chọn là một trong 50 sáng kiến lọt vào vòng chung kết.
Cuộc thi Diễn đàn Giáo dục Việt Nam đổi mới sáng tạo trên nền tảng công nghệ thông tin hai nghìn mười chín.
Đây là một tiết học của gần 30 cháu mầm non.
100% là người Mông bằng sách công nghệ 3D của cô Quyên.
Câu chuyện giản dị, gần gũi với hình minh họa sinh động đã giúp các em học sinh tiếp thu kiến thức nhanh hơn.
Điều đặc biệt tạo nên sự hứng thú trong học tập, giúp cải thiện khả năng tiếng Việt cho các em học sinh người Mông.
Khi mà sử dụng cái sách 3D tương tác thì học sinh của tôi rất là hào hứng và tiếp thu bài thì cũng rất là tốt.
Và một điều đặc biệt là với học sinh ở vùng người Mông thì vốn tiếng Việt còn rất là thấp.
Và khi sử dụng cái cuốn sách 3D tương tác này thì cái nội dung mà tôi muốn truyền tải đến cho học sinh thì cũng được học sinh tiếp thu cao hơn.
Tuy nhiên, để làm được những quyển sách này không hề đơn giản, cô Quyên đã mất rất nhiều thời gian từ khâu tìm kiếm hình ảnh.
Xử lý hình ảnh trên máy tính rồi sắp xếp nhân vật di chuyển.
Nhờ sự kiên trì, ham học hỏi, đến nay cô đã làm được hơn 10 quyển sách 3D phục vụ cho học sinh.
Hiện tại sản phẩm của cô Quyên đã được nhiều nhà trường ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Sơn La sử dụng trong giảng dạy.
Thực ra thì một điều mà mong muốn nhất từ khi bắt đầu có ý tưởng xây dựng vào cái sách 3D này thì tôi rất là mong muốn là có thể nhân rộng.
Và có thể triển khai cái sách này đến với lại tất cả các em học sinh của các cái vùng đặc biệt khó khăn.
Từ những nỗ lực đổi mới sáng tạo của cô Quyên, những đứa trẻ Mông vùng cao Suối Giàng đã trở nên tự tin, gần gũi với cô giáo hơn và đã có thể nói tiếng Việt rành rọt.
Đây là niềm vui lớn đối với cô Quyên cũng như nhiều giáo viên vùng cao.
Thời gian tới, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Văn Chấn tiếp tục khuyến khích, hỗ trợ cô Quyên thực hiện nhiều quyển sách 3D để nhân rộng ra các trường vùng cao khác, giúp các em tiếp cận với công nghệ thông tin.
Trong phần tiếp theo, Hà Nam quan tâm hỗ trợ xây nhà cho hộ nghèo.
Người tạm trú tại ngôi nhà bình yên.
Nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu cho cấp cứu và điều trị người bệnh vẫn còn xảy ra vào dịp cuối năm, đồng thời hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại Hà Nội, Ngày hội Hiến máu Nhân đạo Festival Trái tim Nhân ái năm 2019 đã được tổ chức.
Ngày hội hiến máu nhân đạo Festival Trái tim nhân ái là hoạt động thường niên của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong khuôn khổ chương trình tình nguyện hiến máu nhân đạo, tham dự Ngày hội hiến máu nhân đạo năm 2019 có trên 500 cán bộ, nhân viên và tình nguyện viên của cơ quan đơn vị tham gia đăng ký hiến máu nhân đạo.
Dự kiến sau sự kiện, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tiếp nhận được tối thiểu 300 đơn vị máu.
Theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới thì hàng năm nước ta cần khoảng 2 triệu đơn vị máu.
Những năm gần đây, lượng máu tiếp cận được ngày càng tăng, năm sau luôn cao hơn năm trước.
Tuy nhiên, mới chỉ đáp ứng cho nhu cầu cấp cứu và điều trị khoảng 75%. Hiện tình trạng thiếu máu vẫn còn xảy ra ở một số tỉnh, thành phố, đặc biệt vào dịp Tết và dịp hè hàng năm.
Với chủ đề Tô màu tương lai, Hội chợ từ thiện gây quỹ thường niên lần thứ 27 HIWC Bazaar diễn ra tại Hà Nội, có sự tham dự của đại sứ quán các nước cùng các tổ chức xã hội trong và ngoài nước.
Sự kiện gây quỹ thường niên của Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội HIWC.
Là cơ hội để những người dân Hà Nội thưởng thức một ngày hội văn hóa và ẩm thực phong phú đến từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Năm 2019, các sản phẩm thời trang đặc sắc, sản phẩm hữu cơ, thương mại, bình đẳng đến từ các đồ trang trí nhà nhân dịp Giáng sinh đang đến gần.
Nhiều tác phẩm nghệ thuật, sách hiếm, đồ chơi độc đáo đều được bày bán tại đây.
Toàn bộ số tiền thu được từ sự kiện sẽ sử dụng để hỗ trợ phụ nữ, thanh thiếu niên và trẻ em gặp hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam.
Kể từ năm 2005, Câu lạc bộ Phụ nữ Quốc tế Hà Nội HIWC đã gây quỹ thành công với hơn 1,25 triệu đô la Mỹ dành cho các tổ chức thiện nguyện hoạt động vì phụ nữ và trẻ em ở Việt Nam.
Với phương châm nhà nước hỗ trợ, hộ gia đình thực hiện xây dựng, cộng đồng giúp đỡ, những năm qua tỉnh Hà Nam đã thực hiện nhiều giải pháp.
Huy động các nguồn lực giúp đỡ các hộ nghèo trên địa bàn có nhà ở an toàn, ổn định để yên tâm lao động sản xuất vươn lên thoát nghèo.
Chồng mất sớm, bà Doãn Thị Mát ở vậy nuôi 5 đứa con. Khi các con lần lượt đi lấy chồng, bà ở một mình trong căn nhà cấp 4 chật chội dột nát.
Đầu năm 2019, với 30 triệu đồng tiền từ đề án hỗ trợ về nhà ở đối với hộ nghèo của tỉnh Hà Nam, cùng sự giúp đỡ của các con, họ hàng, làng xóm, bà Mát đã cất được ngôi nhà mới kiên cố.
Giờ già rồi, giờ đẻ một năm cô con gái cả, giờ chỉ trông vào chúng nó thôi mà.
Trông của chúng nó thì lại chồng con, nó cũng khó lắm chứ.
Nhờ Đảng, nhờ Chính phủ mình mới được cái ngôi nhà thế này. Cảm ơn nhà nước với Đảng quan tâm đến hoàn cảnh chúng tôi.
Theo rà soát, tỉnh Hà Nam có hơn 2.500 hộ nghèo cần hỗ trợ về nhà ở. Đến nay, toàn tỉnh đã có gần 1.300 hộ được nhận hỗ trợ kinh phí để xây mới và sửa chữa nhà ở.
Trên địa bàn của tỉnh thì cũng có một số những các cái khó khăn.
Mà ở đây chủ yếu là thứ nhất là các người nghèo mà không có đất, không có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chính vì thế đâm ra là trong cái danh sách hộ nghèo cũng có những trường hợp là phải loại, phải bỏ vì không có đất để xây dựng nhà ở.
Đây là một trong những khó khăn mà Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cho chính quyền địa phương, cấp huyện, cấp xã là khẩn trương rà soát để hoàn thiện.
Nếu những trường hợp nào mà cấp được đất luôn thì có thể cấp đất ngay trong năm 2000.
Chính sách hỗ trợ xây dựng nhà ở cho người nghèo đã giúp các hộ gia đình người nghèo có điều kiện để sửa chữa, xây nhà mới để ở.
Đồng thời góp phần giảm tỷ lệ nhà ở thiếu kiên cố, nhà tạm, cải thiện chỉ số về nhà ở trên địa bàn tỉnh.
Hà Nam đặt mục tiêu hết năm 2019 sẽ hoàn thành hỗ trợ nhà ở cho hộ nghèo.
sau sự thành công của giải năm hai nghìn mười tám bộ công an việt nam tiếp tục phối hợp với tập đoàn báo mainichi tỉnh kanagawa nhật bản
Của hơn 1.000 vận động viên đến từ 250 đội thi xuất phát từ vườn hoa Lý Thái Tổ.
Chạy tiếp sức quanh Hồ Hoàn Kiếm với tổng chiều dài là 14 km.
Mỗi đội có 4 lượt chạy, mỗi lượt 3,5 km.
Vận động viên của hai nước sẽ truyền cho nhau giải tiếp sức Tasuki.
Như một biểu tượng của sự đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
như tôi biết là giải chạy này có truyền thống một trăm linh năm rồi
Đây là một cái giải phong trào, mọi người chạy không vì thành tích.
Phát động cái thói quen tập luyện của mọi người thôi.
Phát biểu tại giải chạy Kizuna Ekiden 2015.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Nhật Bản.
Đã không ngừng phát triển sâu rộng trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh.
Và việc các đối tác Nhật Bản phối hợp với Bộ Công an Việt Nam.
Tổ chức giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt.
Thúc đẩy ngoại giao văn hóa, ngoại giao nhân dân giữa hai nước.
Mở ra cơ hội hợp tác cho các doanh nghiệp.

Sự tham gia của lực lượng cảnh sát Nhật Bản và các vận động viên của lực lượng công an, nhân dân.
Doanh nghiệp hai nước là minh chứng cụ thể làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong năm 2019 đã có hai thôn bản trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Kiểu mẫu. Thôn Xuân Lập, xã Ngọc Phụng và thôn Giáng, xã Quang Hiến là hai điểm nhấn.
Trong rất nhiều thành công về xây dựng nông thôn mới tại Thanh Hóa thời gian qua.
Tới thôn Giáng vào một sáng cuối thu, cảm giác như đặt chân vào một khu du lịch bởi.
Sắc hoa và vẻ đẹp đặc trưng của bản làng miền núi, cả thôn có 124 hộ dân với 558 nhân khẩu.
Tất cả số người trong độ tuổi lao động đều có việc làm, thu nhập bình quân đầu người đạt 49,5 triệu.
Đồng một năm, không có hộ nghèo và giữ vững danh hiệu thôn văn hóa trong 5 năm liên tục.
Có ba cái trang trại nuôi gà tập trung rồi thì dần dần là bà con cũng quy hoạch đất nông nghiệp để thành một cái mô hình.
Nói chung là cũng xác định được.
Thấy được là coi như là cái đời sống kinh tế, vì là đã có cái bồn hoa cây cảnh rồi.
Kinh tế phát triển rồi thì nói chung là bà con là đến bây giờ là rất phấn khởi và có hướng đi đi lên.
Xã Quang Hiến, huyện Lang Chánh nằm ở khu vực miền núi phía tây tỉnh Thanh Hóa, có điều kiện.
Giao thông và địa hình không thuận lợi, yếu tố thời tiết rất khắc nghiệt, nhưng với quyết tâm cao độ.
Cùng nỗ lực đồng sức đồng lòng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương đã làm nên được thành công như ngày hôm nay.
Thì qua cái trình làm thì thực ra thì cũng rất là vất vả trong năm. Thế là muốn đạt được như thế thì cán bộ phải bám nắm.
Bám với cơ sở, bám với thôn làng, cái nào phần việc nào của tập thể, của thôn, của làng là chúng ta xuống.
Cùng với bà con nhân dân cùng làm. Còn cái đến từng hộ, việc của cá nhân của từng hộ thì chúng tôi cũng đến.
Tuyên truyền vận động cùng với các hộ, động viên họ để thực làm.
Hai điểm nhấn thôn Xuân Lập và thôn Giáng được gửi gắm hy vọng sẽ.
Cho nhiều địa phương trong tỉnh, từ giữ gìn vệ sinh môi trường, xây dựng nếp sống văn hóa cho tới nâng cao thu nhập của nhân dân. Nhiều năm qua, tỉnh Đồng Nai là một trong 5 địa phương dẫn đầu cả nước về thu ngân sách.
Trong cơ cấu thu ngân sách của Đồng Nai thì số thu từ thuế do doanh nghiệp nhỏ và vừa đóng góp chiếm tỷ trọng lớn.
Đặc biệt ở Đồng Nai, trong khi rất nhiều doanh nghiệp FDI tìm cách báo lỗ để né thuế.
Thì nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nước đã chấp hành tốt pháp luật thuế, qua đó tạo nguồn thu bền vững cho địa phương.
Với chỉ khoảng 30 nhân viên, nhưng bình quân mỗi năm, doanh nghiệp này nộp khoảng 500 triệu đồng tiền thuế.
Theo lãnh đạo doanh nghiệp, việc chấp hành pháp luật thuế không chỉ là trách nhiệm mà còn là cách để doanh nghiệp đóng góp cho sự phát triển chung.
Làm sao để cho chúng ta có cái tính tuân thủ pháp luật và như vậy nó như là một cái nét văn hóa của doanh nghiệp.
Và cái việc thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế cũng như là nộp thuế cũng như xem như là một cái văn hóa của doanh nghiệp.
Và trở nên doanh nghiệp có ích, doanh nghiệp có giá trị đối với các hoạt động xã hội cộng đồng.
Và điều này nó góp phần gián tiếp cho cái việc đầu tư các cái cơ sở hạ tầng về trường, trạm, điện, nước và các cái hoạt động lợi ích cộng đồng khác.
Cục Thuế tỉnh Đồng Nai cho biết, trung bình mỗi năm, doanh nghiệp trên địa bàn Đồng Nai nộp hơn 40.000 tỷ đồng tiền thuế.
Chiếm hơn 75% tổng thu ngân sách của địa phương.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong tỉnh đã chấp hành tốt chính sách thuế của nhà nước.
Đóng góp ngày một nhiều hơn cho sự phát triển chung.
Để có thành quả này, ngành chức năng đã thực hiện nhiều giải pháp chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ tiếp cận dịch vụ thuế điện tử.
Ngành thuế hướng dẫn và bổ sung những cái nghiệp vụ kê khai cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cho nên cái sự mức độ áp dụng của các doanh nghiệp này ngày càng tăng cao và dẫn đến là cái sự minh bạch trong kê khai.
Sự chấp hành tốt luật thuế trong thời gian qua rất là tôi thấy là sự tiến bộ rất lớn trong thời gian qua.
Thực tế, bên cạnh nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong nước chấp hành tốt việc nộp thuế, đóng góp lớn cho ngân sách.
Thì ở Đồng Nai, địa bàn tập trung nhiều doanh nghiệp FDI lớn, trong đó có các doanh nghiệp liên tục mở rộng sản xuất.
nhưng lại kê khai lợi nhuận thấp hoặc báo lỗ để né thuế.
Do vậy, ngoài tuyên dương các doanh nghiệp chấp hành nghĩa vụ nộp thuế, ngành chức năng cần có những giải pháp hữu hiệu để chống chuyển giá, thất thu thuế.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước đã xảy ra không ít vụ bạo hành gia đình gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Dù bắt nguồn từ bất kỳ nguyên nhân nào thì bạo lực gia đình vẫn để lại hậu quả nặng nề cả về thể xác lẫn tinh thần cho phụ nữ và trẻ em.
Phải mất thời gian khá lâu.
Người phụ nữ đã gần 70 tuổi này mới kể cho chúng tôi nghe về cuộc đời mình.
Mặc dù sống ngay giữa lòng thủ đô, nhưng bà đã phải chịu đựng tủi nhục suốt hơn 20 năm dưới nắm đấm bàn chân của chồng.
Cay đắng hơn, người đàn ông đó còn đang tâm qua lại bất chính với người em dâu và tìm mọi cách đẩy bà ra đường.
Theo kết quả công bố năm 2010 của Tổng cục Thống kê và Liên Hợp Quốc tại Việt Nam cho thấy một con số đáng báo động.
Có tới 58% phụ nữ từng kết hôn cho biết đã phải trải qua ít nhất một hình thức bạo lực về thể xác, tình dục hay tinh thần.
Mỗi năm có 1.000 vụ xâm hại tình dục trẻ em gái.
Nạn nhân bạo lực gia đình chưa tìm kiếm sự hỗ trợ từ các dịch vụ công hoặc người.
Có thẩm quyền. 60% phụ nữ bị bạo lực không nắm được luật phòng chống bạo lực gia đình.
Quan ngại hơn, con số ấy đang tăng lên trong những năm gần đây.
Chúng ta không nhìn thấy được và nó tồn tại lâu dài. Nó thể hiện bằng cách là gì? Những cái hình ảnh bạo hành mà rất là kinh khủng nó tái đi tái lại ở trong đầu. Họ không thể nào bỏ những cái hình ảnh đấy ra khỏi đầu được và dẫn đến là họ luôn luôn sống ở trong một cái tâm trạng bất an. Chỉ cần có một cái tiếng kẹt cửa hoặc là có một cái tiếng động nào đấy mà gợi nhớ lại rằng ông chồng ông chuẩn bị về hoặc là chuẩn bị có một cái vụ cãi nhau gì đấy đã làm cho họ cảm thấy là trở nên là hoảng loạn rồi.
Hiện nay, chính phủ Việt Nam đã chủ động hơn trong giải quyết bạo lực giới.
Khung pháp lý và chính sách để giải quyết vấn đề này đang được củng cố và ngày càng có thêm nhiều chương trình can thiệp.
Năm 2007 thì chúng tôi đã tham mưu đề xuất để thành lập nên hai ngôi nhà bình yên, một ngôi nhà hỗ trợ phụ nữ bị bạo lực, phụ nữ và trẻ em bị bạo lực gia đình và một ngôi nhà bình yên hỗ trợ phụ nữ bị mua bán trở về. Phòng chống bạo lực giới đòi hỏi trách nhiệm giải trình của mọi ngành trong việc thực hiện đầy đủ các cam kết. Chỉ có như vậy, chúng ta mới mong nhìn thấy tiến triển.
phụ nữ và trẻ em bị bạo lực gia đình và một ngôi nhà bình yên hỗ trợ phụ nữ bị mua bán trở về
phòng chống bạo lực giới đòi hỏi trách nhiệm giải trình của mọi ngành trong việc thực hiện đầy đủ các cam kết
chỉ có như vậy chúng ta mới mong nhìn thấy tiến triển thực sự trong việc đấu tranh với bạo lực giới nhằm giảm đi những ảnh hưởng nặng nề của vấn đề này đối với phụ nữ và trẻ em gái tại việt nam